61 trên 62 container hồ tiêu xuất khẩu của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đã được tái xuất sau gần 8 tháng mắc kẹt tại Nepal.
Hai container hồ tiêu của Việt Nam bị mắc kẹt tại Nepal.
Sau khi chính phủ nước này áp lệnh hạn chế nhập khẩu hồ tiêu vào đầu tháng 4 năm nay.
Áp lệnh trên đã khiến các doanh nghiệp xuất khẩu hồ tiêu của Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Để được tái xuất về nước, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan.
Đã tích cực hỗ trợ các doanh nghiệp tháo gỡ vướng mắc về thủ tục hành chính.
Cho tới thời điểm hiện tại, 61 trên 62 container hồ tiêu đã về nước.
Một container còn lại đang hoàn thiện nốt các thủ tục cuối cùng để chuyển về.
Trong bối cảnh giá hồ tiêu xuất khẩu đang tăng cao.
Số hồ tiêu này vẫn có thể xuất khẩu sang các thị trường khác.
Để bù đắp chi phí bị ảnh hưởng do sự việc trên.